Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Lào Sẻng Phết Hung Bun Nhương nhận nhiệm vụ đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Lào tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam và Lào có mối quan hệ đoàn kết đặc biệt, là tài sản quý báu vô giá mà tất cả mỗi người dân hai nước đều phải gìn giữ và vun đắp.
Trách nhiệm của đại sứ là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, tiếp tục đóng góp vun sới để mối quan hệ đặc biệt này tốt đẹp hơn nữa.
Đại sứ Lào cho biết sẽ nỗ lực hết mình để thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào, đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện hai nước đi vào chiều sâu hơn nữa, ngày càng đơm hoa kết trái.
Cho biết Lào luôn ủng hộ và hợp tác hiệu quả với Việt Nam trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đại sứ bày tỏ tin tưởng Việt Nam đảm nhiệm tốt nhất nhiệm vụ Chủ tịch ASEAN 2020, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.